Thanh Thản và nghe ý kiến một số bị hại trong vụ án, chủ tọa phiên tòa đã công bố tạm nghỉ để hội đồng xét xử hội ý. Hội đồng xét xử thấy có một số nội dung không thể làm rõ tại phiên tòa, do vậy quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Tòa thông báo cho những người bị hại, người liên quan chưa có lời khai, chưa trình báo.
Thì liên hệ cơ quan điều tra công an tp Hà Nội để gửi đơn nộp tài liệu chứng cứ đưa vào tham gia tố tụng trong vụ án này.
Theo cáo trạng, khi xây dựng dự án, bị cáo Lê Thanh Thản đã chỉ đạo tổ chức thi công xây dựng công trình dự án CT 6 Kiến Hưng.
Vi phạm nghiêm trọng quy hoạch 1 trên 500 được phê duyệt.
Sau đó bị cáo quảng cáo gian dối về tính pháp lý để bán các căn hộ cho các khách hàng.
Bị cáo đã bán 488 căn hộ khi không được công nhận quyền sử dụng đất và thu lời bất chính số tiền trên 480 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tp hcm vừa mở phiên tòa xét xử 22 bị cáo, trong đó có 3 bị cáo là người nước ngoài.
Trong vụ án vận chuyển mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Do Lê Hồ Vũ cầm đầu. Tuy nhiên trong.
Xét xử do phát sinh một vài tình tiết mới cần phải làm rõ, hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên tòa, trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Theo cáo trạng vào ngày 19 tháng 7 năm 2020, lực lượng chức năng kiểm tra xe container do Đoàn Văn Ngãi lái tại cảng Cát Lái.
Đang chuẩn bị làm thủ tục thông quan hàng hóa xuất khẩu đi Hàn Quốc thì phát hiện bên trong các kiện đá hoa cương xếp trong container.
Có gần 40 kg ma túy.
Mở rộng điều tra, công an phát hiện hơn 60 kg ma túy đá, đồng thời bắt giữ Vũ, Thiện cùng bảy người liên quan.
Đây là đường dây.
Do người nước ngoài cầu kết với người Việt Nam thực hiện tàng trữ, vận chuyển, mua bán chất ma túy từ Campuchia về tp hcm.
Các bị cáo đã tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hơn 216 kg ma túy các loại, trong đó Vũ là kẻ chủ mưu cầm đầu.
Không có nghề nghiệp ổn định nhưng luôn tự nhận bản thân quen biết với lãnh đạo các sở ban ngành tỉnh Ninh Thuận trên lĩnh vực quản lý đất đai.
Vợ chồng Nguyễn Trí Doãn và Huỳnh Thị Mỹ Duyên trú tại huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một số người dân trên địa bàn.
Vào tháng 8 năm 2022, Doãn và Duyên biết gia đình nạn nhân có nhu cầu làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đối với hai thìa đất tại thôn Sơn Hải 2 thuộc xã Phước Dinh.
Để tạo niềm tin, hai đối tượng nhiều lần đưa ra thông tin về việc có mối quan hệ quen biết với lãnh đạo các sở ban ngành tỉnh và huyện trên lĩnh vực quản lý đất đai.
Tin tưởng, nạn nhân đã đưa 322 triệu đồng cho hai đối tượng để làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau khi nhận tiền, Doãn và Duyên đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định với thủ đoạn tương tự, Doãn và Duyên đã lừa đảo một số người trên địa bàn tỉnh.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Phạm Minh Cường, Nguyễn Văn Giáp, Trần Vương Trọng Nghĩa.
Và Trương Công Việt về tội cướp tài sản và chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 14 tháng 10 năm 2022, Cường, Nghĩa và Giáp điều khiển xe ô tô từ Đắk Nông về thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Và bàn bạc đến nhà ông Vũ Văn Mỹ, chủ tịch huyện Crong Năng và vợ là Lê Thị Thiệt để chiếm đoạt tài sản.
Sau khi đợi ông Mỹ rời khỏi nhà, ba đối tượng đã đột nhập vào nhà, tháo camera, dùng roi điện uy hiếp.
Khống chế bà Thiệt mở kết sắt, lấy toàn bộ tiền và vàng với tổng trị giá hơn 2,3 tỷ đồng.
Trên đường tẩu thoát, Cường nhờ Việt đem cất giấu tiền và một điện thoại.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Minh Cường 19 năm tù, Trần Vương Trọng Nghĩa và Nguyễn Văn Giáp đều 18 năm tù.
Cùng về tội cướp tài sản, Trương Công Việt 8 năm tù giam về tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Chỉ sau 30 phút thực hiện vụ cướp giật điện thoại di động của người dân, Lê Bùi Trung Hiếu.
Trú tại phường Trường Thi tp Nam Định đã bị đội cảnh sát hình sự công an tp Nam Định nhanh chóng bắt giữ.
Vào sáng ngày 7 tháng 8, Hiếu phóng xe máy trên đường thì phát hiện một thiếu nữ đang đi bộ xem điện thoại.
Đối tượng liền tiến đến áp sát giật chiếc điện thoại rồi tăng ga tẩu thoát.
Nhận được trình báo, cơ quan công an đã khẩn trương truy xét đối tượng và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Chỉ sau 30 phút, đội cảnh sát hình sự đã xác định được đối tượng cướp giật là Lê Bùi Trung Hiếu.
Và tổ chức bắt giữ thu hồi điện thoại trả lại cho bị hại.